Đau xương khớp mùa lạnh là căn bệnh phổ biến.
Gặp ở người trung niên và cao tuổi. Vì sao đau xương khớp vào mùa lạnh là thắc mắc của nhiều người, đặc biệt là người trung niên và người già. Đây là tình trạng đau nhức phổ biến và nguyên nhân là do lưu thông máu kém. Lưu thông tuần hoàn máu trong cơ thể trở nên kém hơn bình thường khi trời chuyển lạnh và nhiệt độ hạ thấp xuống. Đó là do cơ thể cố gắng dự trữ năng lượng, khí lạnh vào da và làm mạch máu co lại. Khi lưu thông máu kém sẽ khiến lưu thông dịch khớp cũng như máu nuôi khớp giảm đi, làm tổn thương sụn và màng hoạt dịch khớp, gây đau xương khớp.
Lý do thứ hai là rối loạn tuần hoàn trong cơ thể, bao gồm tuần hoàn tại vị trí khớp, dịch khớp, độ nhớt máu, thay đổi vận mạch, tình trạng muối kết tủa do nồng độ hóa chất trung gian thay đổi là nguyên nhân gây đau nhức cơ xương khớp vào mùa lạnh.
Lý do thứ ba, co rút gân cơ khớp, độ ẩm tăng cao vào mùa lạnh.
Làm đông hoặc co rút gân cơ khớp. Khi đó, các khớp bị khô cứng, gây hạn chế vận động và đau nhức.
Lý do cuối cùng là bệnh khớp mãn tính.
Ở người lớn tuổi, hệ miễn dịch suy giảm kết hợp với các bệnh lý khớp mãn tính là nguyên nhân gây đau xương khớp.
Vì khớp bị thoái hóa do tuổi tác, khí huyết lưu thông suy giảm.
Đau xương khớp mùa lạnh có triệu chứng điển hình như sau.
Đau nhức xương khớp tại các vị trí thường xuyên cử động nhiều như đầu gối, cổ tay, ngón tay.
Người bệnh sẽ thấy đau nhức và buốt từ trong xương.
Các khớp sưng và đỏ, tê cứng làm cản trở vận động.
Phát ra âm thanh ở các khớp. Khi trời trở lạnh, đau nhức xương khớp có thể phát ra âm thanh mỗi khi cử động.
Cứng khớp, bệnh đau xương khớp mùa lạnh có triệu chứng nổi bật là cứng khớp.
Đặc biệt là vào buổi sáng lúc mới thức dậy.
Cứng khớp khiến việc co duỗi trở nên khó khăn.
Để cử động bình thường, người bệnh cần phải thực hiện xoa bóp và vận động khớp nhẹ nhàng.
Cuối cùng là nhạy cảm với cơn đau hơn.
Người bị bệnh khớp mãn tính thường nhạy cảm với cơn đau xương khớp hơn.
Do lớp sụn khớp đã bị bào mòn, khiến đầu xương bị trơ ra.
Đau xương khớp mùa lạnh gây ra các triệu chứng như đau nhức.
Tê buốt chân tay, cột sống, làm cản trở các hoạt động trong công việc và sinh hoạt thường ngày.
Một số biện pháp giúp khắc phục các triệu chứng của bệnh được biết đến như.
Thứ nhất, xoa bóp. Dùng dầu gừng hoặc dầu khuynh diệp.
Các loại rượu thuốc xoa bóp trực tiếp vào vùng xương khớp bị đau nhức.
Để làm nóng khớp và tăng cường lưu thông khí huyết, lưu thông máu.
Thứ hai, chườm nóng. Đắp nóng hoặc chườm nóng trong khoảng 20 phút.
Giúp làm giảm các cơn đau xương khớp.
Cuối cùng là tắm nước nóng.
Đau xương khớp mùa lạnh có thể được khắc phục bằng cách tắm nước nóng từ 15 đến 20 phút.
Với những phần xương khớp bị đau.
Lưu ý, nhiệt độ nước tắm vừa phải, tránh tắm muộn và tắm quá lâu.
Thời gian tắm nên từ 15 đến 20 phút.
Để làm giảm các triệu chứng và phòng ngừa cơn đau xương khớp mùa lạnh.
Cần chú ý đến những việc sau.
Đầu tiên, phải luôn giữ ấm cơ thể.
Chú ý giữ ấm cơ thể để đảm bảo không bị nhiễm lạnh gây ra các bệnh về hô hấp, nhiễm khuẩn.
Làm suy giảm hệ miễn dịch, đồng thời ảnh hưởng đến các khớp ở bàn tay, đầu gối và bàn chân.
Thứ hai, nghỉ ngơi hợp lý.
Để giảm đau xương khớp mùa lạnh, cần có chế độ nghỉ ngơi hợp lý, giảm vận động để làm giảm áp lực cho khớp.
Tuy nhiên, cũng cần lưu ý tránh ngồi, nằm trong một tư thế quá lâu.
Có thể làm tê cứng các khớp và gây đau mỏi.
Vận động nhẹ nhàng trong khoảng thời gian hợp lý sẽ giúp ngăn ngừa các bệnh về xương khớp như thoái hóa.
Tiếp theo, cần có chế độ dinh dưỡng tốt.
Ăn uống đủ chất, duy trì cân nặng và hạn chế thừa cân béo phì sẽ giúp làm giảm áp lực cho khớp.
Từ đó phòng ngừa đau xương khớp. Uống nhiều nước, tăng cường các loại thực phẩm giàu canxi, vitamin D, C chứa nhiều colagen.
Đồng thời hạn chế các loại thực phẩm cay, nóng, nhiều gia vị.
Để tăng cường miễn dịch, sức đề kháng và nuôi dưỡng khớp.
Tiếp theo, cần tập luyện xương khớp.
Khi bị đau xương khớp nên hạn chế cử động sẽ khiến tình trạng tê cứng khớp trở nên nghiêm trọng hơn.
Do đó, thay vì hạn chế vận động để làm giảm đau thì nên có chế độ vận động và tập luyện xương khớp nhẹ nhàng, hợp lý.
Việc này sẽ giúp lưu thông máu và khí huyết được tốt hơn, giúp tăng cường máu nuôi dưỡng khớp và dịch bôi trơn khớp.
Các bài tập nhẹ nhàng như yoga, thái cực quyền, dưỡng sinh, bơi lội, đi bộ, đạp xe.
Sẽ giúp giảm đau, cải thiện chức năng khớp, vừa giúp tăng cường sức khỏe.
Cuối cùng, dùng thuốc hợp lý.
Nếu bị đau xương khớp, người bệnh nên đến khám bác sĩ sớm để được chẩn đoán và điều trị phù hợp.
Tránh tự ý mua và dùng thuốc giảm đau hoặc các bài thuốc dân gian, thực phẩm hỗ trợ điều trị.
Vì có thể không chữa đúng bệnh mà còn gây ra tác dụng phụ và khiến bệnh nặng thêm.
Đau xương khớp mùa lạnh gây ra những khó khăn bất tiện trong sinh hoạt hàng ngày.
Khi thấy có những dấu hiệu đau xương khớp, người bệnh cần thăm khám bác sĩ để được chẩn đoán và điều trị bằng phương pháp hợp lý.
Bệnh viêm xương khớp ngày nay đã trở thành vấn đề y khoa phổ biến.
Ước tính có khoảng gần 100 loại viêm xương khớp và chia làm hai nhóm chính.
Viêm xương khớp do thoái hóa và viêm xương khớp do viêm.
Xương khớp cũng như cơ thể cần được nuôi dưỡng, chăm sóc, bảo vệ và cung cấp đầy đủ những dinh dưỡng cần thiết.
Để nó luôn khỏe mạnh phục vụ quá trình vận động của con người.
Vì vậy, chế độ dinh dưỡng đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong cuộc sống hàng ngày cũng như trong việc điều trị bệnh.
Chế độ dinh dưỡng tốt có thể giúp xương khớp luôn chắc khỏe và dẻo dai, tránh được những tình trạng bệnh thoái hóa khớp và các bệnh về xương khớp.
Việc bạn kết hợp những loại thực phẩm dưới đây trong chế độ ăn uống hàng ngày có thể giúp cải thiện bệnh của mình.
Đầu tiên, trái cây và rau xanh chứa nhiều chất khoáng và vitamin.
Nhờ các thành phần khoáng chất canxi, kali, phốt pho và vitamin A, C, B1 khá dồi dào, phong phú.
Rau xanh và trái cây có tác dụng khá tốt đối với bệnh đau nhức xương khớp.
Người bệnh sẽ nhanh chóng cải thiện tình trạng viêm khớp và giảm nhanh triệu chứng đau nhức.
Nếu thường xuyên bổ sung những loại thực phẩm này vào bữa ăn hàng ngày.
Những loại thực phẩm chứa nhiều vitamin C như cam, bưởi, dưa, đu đủ, chanh, dâu tây.
Và một số loại rau cải bina, cải mầm, cải xoăn, bông cải xanh.
Đều là những thực phẩm tốt cho người bị bệnh đau nhức xương khớp.
Tiếp theo, thực phẩm chứa axit béo omega 3.
Loại thực phẩm này có tác dụng giúp ngăn cản phản ứng của hệ miễn dịch gây viêm khớp.
Từ đó làm giảm các chứng đau nhức.
Do xương khớp gây ra, nguồn axit béo omega 3.
Có thể dễ dàng tìm thấy trong nhiều loại cá.
Như cá hồi, cá trích, cá ngừ.
Tuy nhiên, người bệnh cũng nên tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi sử dụng axit omega 3.
Bởi việc sử dụng quá nhiều có thể gây ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe.
Gây bất lợi đối với quá trình đông máu của cơ thể.
Tiếp theo, nước hầm xương.
Các món hầm từ xương thường chứa nhiều hoạt chất tốt cho cơ thể.
Đây đều là những hoạt chất tự nhiên giúp cấu thành và làm tăng khả năng tái tạo sụn khớp.
Không chỉ giúp xương chắc khỏe mà còn ngăn ngừa quá trình thoái hóa khớp.
Chuyển biến xấu.
Bên cạnh đó, trong nước hầm xương còn chứa nhiều canxi.
Giúp làm tăng mật độ canxi bên trong xương.
Hạn chế quá trình loãng xương có thể xảy ra.
Đồng thời, nước hầm xương còn giúp giảm tình trạng đau nhức.
Và cải thiện viêm khớp khá hiệu quả.
Thứ tư, sữa và các thực phẩm chế biến từ sữa tươi.
Sữa với những thực phẩm chế biến có liên quan đến sữa.
Luôn nằm trong danh sách những loại thực phẩm.
Mà người bệnh viêm khớp nên ăn.
Đây đều là những loại thực phẩm có giá trị dinh dưỡng cao.
và chứa nhiều dưỡng chất thiết yếu cho cơ thể.
Cho hệ xương khớp, đặc biệt là canxi.
Thành phần canxi trong sữa không chỉ cấu tạo xương.
Mà còn giúp xương chắc khỏe.
Ngăn ngừa tình trạng loãng xương và hạn chế quá trình viêm.
Thoái hóa khớp, rất tốt cho người bị thoái hóa cột sống thắt lưng và cổ.
Chính vì vậy, các chuyên gia tư vấn dinh dưỡng thường xuyên khuyến cáo bệnh nhân.
Nên sử dụng 2 đến 3 ly sữa mỗi ngày để nâng cao sức khỏe cho xương.
Và giúp cải thiện bệnh, giảm đau nhức.
Thứ năm, ngũ cốc.
ngũ cốc đều là những loại thực phẩm chứa nhiều khoáng chất.
Và vitamin giúp làm tăng khả năng miễn dịch.
Và nâng cao sức đề kháng của cơ thể.
Chống lại tác nhân gây bệnh xâm nhập từ bên ngoài.
Bên cạnh đó, những dưỡng chất này.
Còn giúp làm chậm quá trình oxy hóa.
Cản trở gốc tự do hình thành.
Và gây hại đến xương.
Cũng như giúp ngăn ngừa quá trình lão hóa xương diễn ra chậm hơn.
Do đó, việc sử dụng ngũ cốc thường xuyên.
Chỉ mang lại tác dụng lợi ích chứ không có hại.
Một số loại ngũ cốc mang lại lợi ích cho sức khỏe bệnh nhân.
Nên bổ sung hàng ngày.
Như lúa mạch đen, lúa mì, gạo lứt.
Thứ sáu, nấm.
Nấm chứa một lượng lớn thành phần dinh dưỡng.
Giúp tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.
Và ngăn cản quá trình thoái hóa xương khớp.
Không chỉ tốt cho xương khớp.
Loại thực phẩm này giúp cải thiện các bệnh lý liên quan đến tim mạch.
Tiểu đường, béo phì và ung thư.
Người bệnh có thể sử dụng nấm chế biến.
Chung với các loại thực phẩm khác như ớt chuông, cà rốt, bông cải xanh.
Để giúp xương dẻo dai hơn và giảm thiểu đau nhức.
Tiếp theo là trà xanh.
Trong trà xanh có chứa hợp chất chống oxy hóa.
Giúp ngăn ngừa quá trình loãng xương và thoái hóa khớp.
Chính vì vậy, trà xanh thường được các nhà dinh dưỡng khuyên dùng mỗi ngày.
Tuy nhiên, việc sử dụng trà xanh nhiều quá 3 chén mỗi ngày.
Có thể dẫn đến tình trạng thở gấp, đau đầu.
Hoặc một số triệu chứng liên quan đến hệ tiêu hóa.
Có thể xảy ra như khó tiêu, đau bụng.
Vì thế, các chuyên gia khuyến cáo các bệnh nhân.
Nên sử dụng với liều lượng vừa phải.
Và không nên uống trà xanh trước hoặc sau bữa ăn 30 phút.
Cuối cùng là giá đỗ.
Người bệnh đau nhức xương khớp.
Có thể trút khỏi gánh nặng này nếu thường xuyên ăn giá đỗ.
Bên trong giá đỗ có chứa hoạt chất phytoestrogen.
Một loại hormone estrogen thực vật.
Có thể giúp ngăn ngừa quá trình loãng xương diễn ra chậm hơn.
Hạn chế tình trạng đau nhức.
và gãy xương ở giai đoạn mãn kinh.
Giai đoạn xương khớp bắt đầu có dấu hiệu thoái hóa và suy yếu.